Công an thành phố Hà Nội đã triển khai đợt ra quân tổng kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm tàng trữ, kinh doanh, sử dụng khí N2O hay bóng cười với mục đích vui chơi, giải trí. Đợt ra quân lần này diễn ra trong 10 ngày, bắt đầu từ ngày 17 tháng 8 đến hết ngày 26 tháng 8. Theo đó, các đơn vị nghiệp vụ, công an các quận, huyện, thị xã phối hợp với các cơ quan ban ngành.
đợt gia quân lần này diễn ra trong mười ngày bắt đầu từ ngày mười bảy tháng tám đến hết ngày hai mươi sáu tháng tám
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng Công an thành phố Hà Nội sẽ đồng loạt cho chủ cơ sở ký cam kết không mua bán, tàng trữ, kinh doanh trái phép khí N2O, không để hành vi sử dụng bóng cười diễn ra tại các cơ sở kinh doanh, cung cấp thông tin cho cơ quan công an khi phát hiện tổ chức cá nhân có biểu hiện nghi vấn tàng trữ kinh doanh trái phép, sử dụng khí N2O với mục đích vui chơi giải trí.